các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đàm với Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen. Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ vui mừng lần đầu tiên thăm chính thức Vương quốc Campuchia trên cương vị người đứng đầu Chính phủ Việt Nam.
Cảm ơn Campuchia đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sự đón tiếp chân tình và nồng hậu.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chúc mừng Chính phủ và nhân dân Campuchia đã nhanh chóng kiểm soát dịch COVID-19, phục hồi kinh tế và ổn định an sinh xã hội.
Chúc Campuchia tổ chức tốt cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7 năm 2022, tiếp tục xây dựng đất nước Campuchia hòa bình, ổn định và phát triển phồn vinh thịnh vượng.
Đánh giá cao những đóng góp và kết quả tích cực Campuchia đạt được trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2022, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ tin tưởng Campuchia sẽ tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40, 41 và các hội nghị cấp cao liên quan tại thủ đô Phnom Penh những ngày tới.